Nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng. Đây còn là trách nhiệm thuộc về cơ quan chức năng nếu.

Các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Sống khỏe trên truyền hình.

Bộ Y tế tiếp tục tổ chức các đoàn kiểm tra, đánh giá mức độ an toàn của cơ sở y tế, bệnh viện trong công tác phòng chống dịch và khám.
Chữa bệnh. Một số bệnh viện được đánh giá là có mức độ an toàn thấp và không an toàn.
Bộ yêu cầu cần nghiêm túc rút kinh nghiệm, chấn chỉnh ngay công tác sàng lọc, phòng dịch.
Những bệnh viện ở mức an toàn thì cần duy trì, không được chủ quan.
Những bệnh viện được đánh giá không an toàn tiếp tục đóng cửa cho đến khi nào nghiêm túc chấn chỉnh.
Những bệnh viện có mức độ an toàn thấp phải rút kinh nghiệm và nâng cao kiểm soát phòng chống dịch.
Bệnh viện Phổi Hà Nội, một trong những bệnh viện được đoàn kiểm tra đánh giá có mức độ an toàn thấp.
Đây là bệnh viện có nguy cơ lây nhiễm cao vì những trường hợp mắc các bệnh đường hô hấp thường đến thăm khám.
Sau thời gian chấn chỉnh, thực hiện một cửa, tất cả bệnh nhân khi đến khám đều được kiểm tra thân nhiệt.
Khai báo y tế và khám sàng lọc trước khi vào viện.
Khu sàng lọc ở đây chúng tôi đã chia ra làm 4 cái buồng sàng lọc.
Bao gồm là tất cả những bệnh nhân vào đều được khai báo y tế, đo mạch nhiệt độ.
Và sau đó là sẽ ngồi chờ để vào được khám sàng lọc ban đầu.
Với các dấu hiệu lâm sàng theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Với các bệnh viện ngoài công lập có diện tích chật hẹp, khó khăn trong bố trí phân luồng.
Sở Y tế yêu cầu phải xây dựng quy trình sàng lọc, tiếp đón phù hợp với thực tiễn bệnh viện.
Có thể thiết kế các container di động để cách ly người bệnh.
Những bệnh viện có mức độ an toàn thấp cũng đã rút kinh nghiệm và thực hiện chấn chỉnh.
Ngay trong khi đoàn kiểm tra đi kiểm tra ngày hôm đấy.
Thì ngay tối hôm đấy thì chúng tôi đã khắc phục luôn.
Đặc biệt là cái khu sàng lọc, chúng tôi đã ngay lập tức là thuê container.
Cũng như là bố trí những cái.
Vị trí để tổ chức sàng lọc cho bệnh nhân.
Các đơn vị có mức an toàn thấp như thế này cũng đã khẩn trương tiến hành khắc phục.
Và kết quả đánh giá ngày hôm nay chúng tôi thấy rằng là các đơn vị cũng đã khắc phục đạt yêu cầu.
Và đã bố trí những khu vực sàng lọc cách ly.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục thực hiện thanh tra và nghiêm khắc không cho hoạt động.
Nếu cơ sở y tế không đủ an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, các ổ dịch Covid-19 tuy là về cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng chúng ta vẫn phải thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch.
Và việc giám sát cách ly các nguồn có nguy cơ lây nhiễm được xem là các giải pháp then chốt.
Tuy nhiên, không ít các trường hợp cách ly tại nhà có cũng như không.
Tức là không thực hiện đúng quy định, tiếp xúc với cộng đồng trong thời gian thực hiện cách ly.
Làm nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong vấn đề này thì còn có trách nhiệm của chính quyền địa phương khi mà giám sát người cách ly.
Lơ là, chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, nơi có ca bệnh 748 mắc COVID-19.
Bệnh nhân này đi từ Đà Nẵng về thì có lên trạm y tế phường khai báo y tế và được yêu cầu cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, quá trình khai thác thông tin sau này cho thấy, trong thời gian thực hiện cách ly.
Bệnh nhân vẫn đi đến nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Hậu quả là các cơ quan chức năng phải mất rất nhiều công sức để khoanh vùng cách ly.
Truy xuất những trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân.
Những cán bộ thực hiện giám sát cách ly cũng nhận hình phạt vì lơ là khi làm nhiệm vụ.
Những cán bộ mà lơi lả trong công tác phòng chống dịch.
Thì chúng tôi đã đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy tạm đình chỉ công tác hai đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường.
Một đồng chí trạm trưởng trạm y tế.
Bên cạnh đó, một số người dân vẫn chưa hợp tác, thực sự hợp tác với cơ quan chức năng.
Không ít các trường hợp tương tự đã xảy ra ở nhiều địa phương khác.
Những người trong thời gian thực hiện cách ly tại nhà nhưng vô ý thức tự ý đi ra ngoài tiếp xúc cộng đồng.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cán bộ giám sát của địa phương thì không làm tròn nhiệm vụ.
Theo quy định, cán bộ y tế và chính quyền địa phương thường xuyên phải đến nhà người thực hiện cách ly.
Theo dõi diễn biến sức khỏe, đồng thời nhắc nhở họ thực hiện đúng quy định cách ly được Bộ Y tế ban hành.
Hệ thống giám sát của xã và thôn thì đôi lúc là còn lơ là.
Cho nên là bỏ sót một vài người tiếp xúc mà chưa được vào danh sách và chưa được giám sát cụ thể kỹ càng.
Xuất phát từ những việc như vậy, chúng tôi cũng đã đề xuất các biện pháp.
Mà xử lý như mình.
Hãy tuân thủ những hướng dẫn của chính phủ cũng như Bộ Y tế.
Để đảm bảo bệnh không lây lan vì sức khỏe, vì xã hội, vì nước Việt Nam.
Vì sức khỏe cộng đồng và vì chính sức khỏe của bản thân mình.
Những người đi về từ vùng dịch hoặc từng tiếp xúc với mầm bệnh.
Nghi ngờ nhiễm bệnh nên thực hiện cách ly theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Người được cách ly cần tự cách ly tối đa 14 ngày.
Cách ly tại phòng riêng nếu ở phòng chung.
Phải kê giường cách nhau ít nhất 2 mét.
Không được tự ý rời khỏi khu vực cách ly.
Không tiếp xúc trực tiếp, ăn chung với người trong gia đình, nơi lưu trú.
Thường xuyên đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng và nước sạch ít nhất 30 giây.
Đo thân nhiệt ít nhất 2 lần một ngày, ghi kết quả vào phiếu theo dõi sức khỏe.
Thu gom khẩu trang, giấy lau mũi, miệng đã sử dụng vào túi đựng riêng.
Xử lý rác theo hướng dẫn của y tế.
Báo ngay cho cán bộ y tế nếu thấy một trong các dấu hiệu.
Sốt, ho, khó thở.
Đối với thành viên gia đình, người làm việc, quản lý nơi lưu trú cần.
Hạn chế tiếp xúc, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi cần tiếp xúc.
Hàng ngày lau nền nhà, bề mặt dụng cụ, tay nắm cửa bằng chất sát khuẩn thông thường.
Báo ngay cho cán bộ y tế khi người được cách ly có dấu hiệu.
Sốt, ho, khó thở.
Động viên, chia sẻ, hỗ trợ dụng cụ cần thiết cho người được cách ly.
Không tổ chức hoạt động đông người tại gia đình, nơi lưu trú.
Đó là những trường hợp cách ly tại nhà.
Còn đối với cách ly tập trung thì cũng đã xuất hiện những lỗ hổng.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Rời khỏi khu cách ly tập trung sau khi hết hạn 14 ngày, nhưng mà chỉ được xét nghiệm một lần.
Và đang chờ kết quả xét nghiệm lần thứ hai.
Chúng ta biết là một số trường hợp cho kết quả dương tính với virus COVID-19.
Mặc dù trước đó đã có đến 3-4 lần xét nghiệm âm tính.
Như vậy thì việc vội vàng cho người cách ly trở về khi mà chỉ mới xét nghiệm lần thứ nhất.
Là điều vô cùng nguy hiểm.
Ngày 25 tháng 8, ba người tại khu cách ly tập trung ở Hải Dương đã được về nhà.
Trước khi có kết quả xét nghiệm SARS CoV 2 lần thứ hai.
Đến khi nhận kết quả dương tính, họ đã kịp tiếp xúc với nhiều người.
Dẫn đến nguy cơ lây nhiễm cộng đồng.
Tỉnh thành bao gồm Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Bình, Hưng Yên.
Đã phải gấp rút khoanh vùng cách ly người tiếp xúc.
Ngày 28 tháng 8, Hà Nội vừa thông báo thêm một nam thanh niên 23 tuổi dương tính.
Với virus SARS-CoV-2 ngay sau khi rời khu cách ly.
Trước đó tại khu cách ly, nam thanh niên này là F1 của bệnh nhân covid 19 số 1000.
Các trường hợp trên đều có kết quả âm tính lần 1 bằng xét nghiệm real time PCR.
Trong thời gian cách ly.
Theo các bác sĩ, mặc dù nhiều trường hợp xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Nhưng các lần xét nghiệm tiếp theo sau đó vẫn có thể có kết quả dương tính.
Vì quá trình lấy mẫu phụ thuộc rất nhiều yếu tố như thời điểm và kỹ thuật lấy mẫu.
Trong giả sử cái điều kiện mà kỹ thuật làm rất chuẩn, lần nào cũng là âm tính, là âm tính thật.
Thì vẫn có thể bởi vì chưa đủ lượng virus để mà có thể phát hiện được.
Chẳng hạn như ta nói rằng đến phải 10 mũ 8 thì mới có thể gây những biểu hiện lâm sàng và mới phát hiện được.
Thế thì có thể người bệnh vẫn mang virus nhưng mà số lượng nó thấp, chưa thể phát hiện được.
Nó phụ thuộc vào cái quá trình lấy mẫu bệnh phẩm.
Khi mà có lấy mẫu bệnh phẩm mà không đúng, thứ nhất là không đúng về vị trí.
Cũng như là không đúng về cái chất lượng của mẫu thì cũng làm cho sự sai lệch.
Cái kết quả của cái.
Xét nghiệm Real time PCR để khẳng định xem có bị nhiễm SARS CoV-2 hay không.
Trong khi đó, theo báo cáo, tất cả những trường hợp trên đều mới chỉ có kết quả xét nghiệm một lần.
Sau khi hết thời gian 14 ngày cách ly, đã được về nhà khi đang chờ kết quả xét nghiệm lần thứ hai.
Đặc biệt có trường hợp lây nhiễm trong quá trình cách ly.
Việc tuân thủ cách ly ở khu cách ly tập trung hay ở khách sạn hoặc ở nơi cư trú.
Hoặc ở nhà, tất cả đều phải đảm bảo tuân thủ cách ly là 14.
Và phải đảm bảo hai lần lấy mẫu xét nghiệm.
Nếu kết quả âm tính thì mới hết cách ly.
Lãnh đạo Bộ Y tế khẳng định người đang đợi kết quả xét nghiệm lần hai không được phép ra khỏi khu cách ly tập trung.
Các trường hợp hết thời gian cách ly phải tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà trong 14 ngày.
Đồng thời, địa phương phải tuân thủ việc quản lý, giám sát chuyên gia nhập cảnh.
Rà soát kiểm tra toàn bộ quy trình thực hiện cách ly và không để xảy ra lây nhiễm trong các cơ sở cách ly tập trung.
Và cái trường hợp của Hải Dương là một cái cảnh tỉnh đối với toàn bộ những cái hệ thống trong vấn đề về cách ly.
Đây là những sự cố cần phải được khắc phục triệt để và nghiêm túc khi cả hệ thống đang quyết liệt phòng chống dịch.
Và dịch có thể bùng phát thành đợt mới nếu lơ là mất cảnh giác.
Tái nhiễm và tái dương tính với SARS-CoV-2 là hoàn toàn khác nhau.
Và đến nay thì Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào tái nhiễm, chỉ mới ghi nhận ca tái dương tính.
Vậy thì làm thế nào để phân biệt tái nhiễm và tái dương tính?
Và liệu những trường hợp này có sự lây lan hay không? Chúng ta hãy cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia y tế.
Tái nhiễm là trạng thái một bệnh nhân đã khỏi hẳn bệnh, sau đó một thời gian nhiễm lại bệnh lần thứ hai.
Cơ sở chắc chắn nhất để khẳng định bệnh nhân tái nhiễm SARS-CoV-2 là họ từng mắc COVID-19.
Đủ tiêu chuẩn khỏi bệnh và có thời gian dài sạch virus.
Các trường hợp này sau đó mắc bệnh lần thứ hai, nuôi cấy virus có phát triển.
Qua đó, chúng ta có thể kết luận bệnh nhân mang virus sống thay vì mảnh xác tồn lưu từ lần nhiễm trước.
Tái nhiễm là khi anh đã mắc một lần đầu rồi và anh đã khỏi bệnh rồi và hiện nay lại mắc lại.
Có những cái trường hợp có cái bệnh miễn dịch nó rất là cao.
Ví dụ như sởi chẳng hạn, người ta đã mắc một lần không bao giờ mắc lần thứ hai.
Nhưng ở đây người ta cho rằng là Covid ấy là có mắc lại.
Bởi vì khi người ta giải trình tự gen ấy.
Thì người ta thấy rằng là cái gen của cái lần mắc lần này nó khác với cái gen của cái lần mắc lần trước.
Nhưng mà nói về miễn dịch thì nghĩa rằng là anh chưa có miễn dịch bền vững của cái lần mắc trước nên anh bị nhiễm lần thứ hai.
Còn tái dương tính là trạng thái một bệnh nhân đang trong quá trình tiến triển của bệnh.
Đã có những giai đoạn xét nghiệm âm tính rồi lại xuất hiện những lần xét nghiệm dương tính sau đó.
Với những trường hợp này, các bác sĩ sẽ chỉ định xét nghiệm kiểm tra kháng nguyên, kháng thể, nuôi cấy virus.
Căn cứ vào kết quả cùng các yếu tố.
Lâm sàng và dịch tễ, bác sĩ sẽ xác định họ khỏi COVID-19 hay chưa, tái dương tính hay tái nhiễm.
Việt Nam hiện chỉ ghi nhận một số trường hợp tái dương tính, còn chưa ghi nhận có trường hợp tái nhiễm.
Về khả năng lây lan, hiện nay trên thế giới mới chỉ ghi nhận vài ca tái nhiễm đầu tiên.
Nên chưa có dữ liệu để trả lời việc người tái nhiễm có khả năng lây lan virus hay không.
Còn những ca tái dương tính thì không có khả năng lây lan bệnh.
Dương tính lại mà nuôi cấy thì không mọc và không lây lan.
Và trong thời gian qua, trường hợp của Hàn Quốc ấy, là gần 200 trường hợp nó cũng không lây.
Và của Việt Nam vừa rồi rất nhiều những cái trường hợp dương tính lại cũng không lây.
Nó chỉ là một cái gọi là cấu trúc di truyền, tức là cái vật liệu di truyền còn sót lại của cái con virus đó.
Ví dụ như là các cái mảnh vỡ tế bào hoặc là gì đó của cơ thể thôi.
Chứ còn virus hoạt động thì không phải.
Và đây cũng là một cái hy vọng cho cộng đồng.
Bởi vì là như thế, tức là những cái người mặc dù là có tiếp tục đào thải virus.
Nhưng mà không gây nguy cơ cho cộng đồng.
Việc khoanh vùng cách ly những trường hợp tiếp xúc với các ca tái dương tính.
Cũng là để bảo đảm an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Người dân không nên hoang mang.
Đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa, điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, ghế, v.v.
Giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên app nCoV.
Cài đặt ứng dụng Bluezone tại địa chỉ www.bluezone.gov.vn để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, hắt hơi, khó thở, hãy gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.
00 9095 hoặc đường dây nóng của y tế địa phương để được tư vấn hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh đảm bảo an toàn.
Hãy giữ an toàn cho bạn và chúng ta trước đại dịch Covid-19.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.